Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn công tác của Trung ương đã có cuộc làm việc với tỉnh Sơn La.
Tại cuộc họp, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đánh giá cao kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Trong thời gian qua, với điểm sáng là kinh tế nông nghiệp, cùng với phát huy tốt vai trò của Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Đồng chí yêu cầu cấp ủy, chính quyền tỉnh Sơn La cần làm tốt công tác tuyên truyền chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước tới người dân, nhất là đồng bào dân tộc.
Tiếp tục phát huy thế mạnh của địa phương trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Để tương lai không xa, Sơn La sẽ trở thành tỉnh dẫn đầu về phát triển nông nghiệp ở khu vực.
Nhân dịp này, Quỹ vì người nghèo của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã trao hỗ trợ tỉnh Sơn La xây dựng 70 nhà đại đoàn kết trị giá 2 tỷ 800 triệu đồng.